Cảnh sát tiến hành vụ bắt giữ sau hơn 8 tiếng đấu tranh với đối tượng nam giới cố thủ trong bưu điện.
Và một tiếng sau vụ nổ súng tại bệnh viện đa khoa Tadachio ở Toda, cũng thuộc tỉnh Saitama.
Cảnh sát nghi hai vụ việc này có liên quan đến nhau và đang tiến hành cuộc điều tra.
Bên cạnh đó, nhà chức trách cũng đang điều tra vụ hỏa hoạn xảy ra một tòa nhà gần bệnh viện cùng thời điểm vụ nổ súng.
Liên quan tới tình hình xung đột giữa Israel và Hamas, cơ quan y tế thuộc chính quyền dải Gaza do Hamas kiểm soát cho hay.
Trên 50 người đã thiệt mạng trong ngày 31 tháng 10 sau khi Israel oanh tạc trại tị nạn Jabalia ở dải đất ven biển này.
Giới chức chính quyền Hamas tại dải Gaza cho biết Israel đã triển khai ít nhất 6 đợt không kích.
Trúng các khu dân cư thuộc trại tị nạn Jabalia ở ngoại ô thành phố Gaza.
Hơn 50 người đã thiệt mạng và khoảng 150 người khác bị thương.
Về phần mình, quân đội Israel giải thích lý do tấn công trại tị nạn là nhằm tiêu diệt Ibrahim Biari.
Một chỉ huy quan trọng của lực lượng Hamas.
Có liên quan đến vụ tấn công Israel hôm 7 tháng 10.
Trong một diễn biến liên quan, lữ đoàn Ezzedine al-Qassam xác nhận đã thông báo cho các bên trung gian.
Về việc trả tự do cho một số người nước ngoài nhất định trong vài ngày tới.
Theo lực lượng phòng vệ Israel IDF, trong vụ tấn công diễn ra hôm 7 tháng 10.
Có ít nhất 230 người được xác định đã bị bắt cóc và đưa về dải Gaza.
Bao gồm phụ nữ, trẻ em và hàng chục người nước ngoài hoặc người mang hai quốc tịch.
Đến nay mới có 5 con tin được thả tự do.
Còn tại Mỹ, Nhà Trắng ngày 31 tháng 10 thông báo Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ phủ quyết dự luật của Đảng Cộng hòa.
Về cung cấp viện trợ cho Israel mà không cung cấp cho Ukraine.
Kể cả khi dự luật này được thông qua ở cả hai viện quốc hội. To Gaza over the last.
Văn phòng Quản lý và Ngân sách của Nhà Trắng cho biết dự luật này đi ngược với gói an ninh quốc gia của Tổng thống Biden.
Vì không đề cập đến cung cấp viện trợ cho Ukraine, trong khi đây là yêu cầu khẩn cấp.
Trước đó, trong ngày 31 tháng 10, Hạ viện Mỹ do Đảng Cộng hòa chiếm đa số.
Với chủ tịch mới Mike Johnson đứng đầu, đã đưa ra một kế hoạch viện trợ trị giá 14,3 tỷ đô la Mỹ cho riêng Israel.
Trái ngược với sáng kiến 106 tỷ đô la Mỹ của Nhà Trắng, bao gồm cả viện trợ cho Ukraine.
Gói mới trên cũng không bao gồm viện trợ nhân đạo cho dân thường ở Gaza như Nhà Trắng yêu cầu.
Dự luật của Đảng Cộng hòa về cung cấp viện trợ 14,3 tỷ đô la Mỹ cho Israel được thực hiện bằng cách cắt một phần ngân sách.
Từ đạo luật giảm lạm phát của Tổng thống Joe Biden.
Gói viện trợ trên là một trong những sáng kiến lập pháp quan trọng đầu tiên của tân Chủ tịch Hạ viện Mỹ.
Ông Johnson cho biết, dự luật có thể được đưa ra bỏ phiếu tại Hạ viện vào ngày 2 tháng 11 tới.
Trong một diễn biến liên quan, Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo.
Ngoại trưởng nước này Antony Blinken sẽ tới Israel vào ngày 3 tháng 11 theo giờ địa phương.
Để gặp gỡ các thành viên chính phủ nước chủ nhà.
Và sau đó sẽ dừng chân tại một số quốc gia khác trong khu vực giữa lúc cuộc xung đột giữa Hamas và Israel tiếp diễn.
Hàng chục nghìn người Afghanistan.
Pakistan đã đổ về các cửa khẩu biên giới Torkham và Chaman.
Khi chỉ còn vài tiếng đồng hồ trước thời hạn chót, ngày 1 tháng 11.
Để 1,7 triệu người nhập cư trái phép ở quốc gia láng giềng hồi hương.
Tránh đối mặt với nguy cơ bị bắt giữ và trục xuất.
Theo giới chức hải quan Pakistan, từ sáng 31 tháng 10.
Có trên 10.000 người đã tập trung tại cửa khẩu này.
Và có hàng nghìn người tị nạn Afghanistan đang chờ đến lượt để lên xe hồi hương.
Trong khi đó, có hàng nghìn người khác đổ về cửa khẩu Chaman ở tỉnh Balochistan.
Dự kiến số lượng người ở hai cửa khẩu này sẽ tăng lên gấp đôi trong ngày 1 tháng 11. Tôi đã sống.
6 năm ở Punjab, tôi đã có cuộc sống tốt đẹp và khoảng thời gian vui vẻ ở đó. 5-6 کاله مې تېر کړي، ښه ښایسته وخت مې تېر کړی دی، ښایسته ژوند مې تېر کړی. Tôi không có giấy tờ nhập cư hợp lệ. Đây là lý do hôm nay tôi cùng gia đình sẽ vui vẻ trở về đất nước của mình. بس دغه دی چې بغیر قانوني راغلي، کارټونه ماټونه نه وو، بس دغه اعلانونه وشول چې دا خبره. Ước tính hàng trăm nghìn người Afghanistan đã trốn sang Pakistan.
Kể từ khi Taliban trở lại nắm quyền.
Trong khi có hàng triệu người khác đã định cư.
Ở đó sau nhiều thập kỷ xung đột, khiến Pakistan trở thành một trong những nơi.
Có số lượng người tị nạn nước ngoài nhiều nhất trên thế giới với hơn 4 triệu người.
Chúng tôi sống gần 40 năm ở Pakistan, nhưng họ không chấp nhận.
Cũng không cấp giấy tờ nhập cư hợp pháp để chúng tôi ở lại.
Như bạn thấy đấy, hàng trăm gia đình trên những chiếc xe tải.
Đang chờ quay trở lại Afghanistan.
Một số gia đình sẽ tới Kabul, một số thì tới Jalalabad.
Một số khác có thể trở về Kunar.
Nhưng điều thất vọng là đáng lẽ chính phủ Pakistan phải cho chúng tôi thời hạn ít nhất một năm.
Do thời gian ngắn ngủi, chỉ có một tháng.
Nên chúng tôi phải bán tài sản của mình với giá rất rẻ.
Bây giờ chúng tôi đang trở về Afghanistan.
Mùa đông đang đến gần và chúng tôi không có việc làm.
Từ đầu tháng 10 đến nay, trên 100.000 người Afghanistan đã rời Pakistan.
Khi chính phủ nước này công bố thời hạn một tháng đối với những người Afghanistan cư trú trái phép.
Bất chấp cuộc khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng ở Afghanistan.
Cùng với các sắc lệnh của chính quyền Taliban về quyền phụ nữ và trẻ em gái.
Người Afghanistan ở Pakistan vẫn buộc phải trở về quê hương.
Tổng thống Mexico tuyên bố chính phủ nước này đang lập kế hoạch huy động tài chính.
Nhằm khắc phục hậu quả siêu bão Otis tràn qua nước này vào ngày 28 tháng 10 vừa qua.
Khiến 48 người thiệt mạng, phá hủy hàng trăm nghìn ngôi nhà và làm tê liệt hệ thống cơ sở hạ tầng.
Tổng thống Mexico cho biết kế hoạch trên sẽ được hoàn tất trong tuần này.
Trong đó bao gồm việc huy động tài chính từ các quỹ ủy thác với trị giá khoảng 15 tỷ peso.
Tương đương với 831 triệu đô la Mỹ.
Toàn bộ số tiền huy động sẽ được sử dụng để hỗ trợ các nạn nhân của bão Otis.
Ước tính ban đầu của cơ quan phòng vệ dân sự Mexico cho biết.
Bão Otis gây thiệt hại kinh tế 15 tỷ đô la Mỹ, khoảng 273.000 nhà ở,
Khách sạn và 120 bệnh viện bị hư hại, trong khi nhiều nhà hàng và cơ sở kinh doanh bị bão tàn phá.
Trong khi đó, 48 người đã thiệt mạng do bão Otis, cao hơn nhiều.
So với con số 29 người được thống kê trước đó.
Ngoài ra, cơn bão cũng khiến 58 người mất tích.
Nền kinh tế toàn cầu đang có dấu hiệu phân tách thành hai khối thương mại.
Và điều này có thể dẫn đến việc GDP toàn cầu giảm tới 5%.
Nhận định này được Tổng Giám đốc Tổ chức Thương mại Thế giới WTO Okonjo Iweala đưa ra.
Trong bối cảnh lo ngại về thực trạng xung đột giữa Israel và Hamas ngày càng leo thang.
Và tác động tiềm tàng của nó đối với tăng trưởng toàn cầu.
Nếu xung đột lan rộng trong khu vực Trung Đông.
Theo WTO, triển vọng kinh tế cho năm 2024 vẫn tương đối lạc quan.
Với mức tăng trưởng dự kiến vào khoảng ba.
Nhưng rủi ro mức tăng trưởng này giảm đi là rất lớn.
WTO ước tính nếu thế giới chia thành hai khối thương mại.
GDP toàn cầu sẽ giảm 5% trong dài hạn.
Ông Okonjo-Iweala cảnh báo rằng đây sẽ là một tổn thất to lớn.
Tương đương với việc mất đi toàn bộ nền kinh tế Nhật Bản.
Tuy nhiên, người đứng đầu tổ chức này cho biết.
FTO không nhận thấy dấu hiệu lớn của quá trình phi toàn cầu hóa trên phạm vi rộng hơn.
Đồng thời nhấn mạnh khối lượng thương mại hàng hóa và dịch vụ.
Vẫn khá đáng kể ở mức khoảng 31.000 tỷ đô la Mỹ.
Đầu tháng 10 này, WTO đã cắt giảm dự báo tăng trưởng thương mại toàn cầu.
Năm 2023 xuống 0,8% so với mức 1,7% ước tính trước đó.
Với lý do sản xuất ngày càng suy thoái.
Thưa quý vị, theo nghiên cứu gần đây về cá voi.
Tình trạng săn bắt tràn lan cá voi sát thủ là cực kỳ nguy hiểm.
Có thể khiến cho hệ sinh thái trở nên bất ổn định.
Số lượng loài cá nảy vùng Tây Bắc Thái Bình Dương đang giảm mạnh.
Và hiện quần thể tại khu vực gần Canada và phía tây bắc nước Mỹ.
Chỉ còn chưa đến 100 cá thể.
Trước thực trạng đáng báo động này, một đội tình nguyện tại Mỹ.
Đang nỗ lực bảo vệ loài cá voi này khỏi nguy cơ tuyệt chủng.
Và đây cũng là nội dung sẽ được đề cập trong câu chuyện quốc tế.
Phần cuối của bản tin sau đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Ở thành phố Seattle của Mỹ, nổi tiếng với khung cảnh tuyệt đẹp.
Của eo biển Puget Sound, số phận của loài cá voi sát thủ có nguy cơ tuyệt chủng.
Là chủ đề được bàn tán thường xuyên.
Và người dân cho rằng việc được chiêm ngưỡng tận mắt loài cá quý hiếm này.
Là không mấy dễ dàng.
Tuy nhiên, Selous Wildlife Watch, đội tình nguyện bảo vệ cá voi tại Mỹ.
Đã lập trên ứng dụng WhatsApp một nhóm cảnh báo gồm khoảng 1.800 thành viên.
Nhằm mục đích giúp người dân dễ dàng có được những trải nghiệm tuyệt vời.
Khi được nhìn thấy cá voi, đồng thời thúc đẩy mọi người tích cực tìm hiểu.
Và bảo vệ động vật.
Thật tuyệt vời mỗi khi chúng tôi được nhìn thấy loài động vật hoang dã quý hiếm này.
Cá voi di chuyển rất nhanh nên tôi phải đạp xe thật nhanh để kịp ngắm nhìn chúng.
Tôi đã há hốc mồm suốt chặng đường.
Đó là một trải nghiệm rất vui và đầy kinh ngạc.
Đội tình nguyện Selous Wildlife Watch được thành lập bởi chị Christy Moons.
Nhà sinh vật học và người ủng hộ động vật hoang dã.
Đội đã tăng thành viên rất nhanh.
Lên tới hơn 1.800 thành viên kể từ khi ra mắt vào năm ngoái.
Chúng tôi đang cố gắng thúc đẩy và tạo điều kiện thuận lợi cho sự cân bằng sinh thái.
Đồng thời khơi dậy nguồn cảm hứng để mọi người tham gia bảo vệ cá voi.
Cũng như có những khoảnh khắc vui vẻ và kinh ngạc khi được chiêm ngưỡng loài động vật này.
Các thông báo trên WhatsApp là một trong những nỗ lực của đội tình nguyện để bảo vệ cá voi.
Việc có nhiều người để mắt đến cá voi cũng có thể.
Giúp cải thiện sự an toàn cho chúng.
Những người theo dõi thường lưu ý đến những chiếc thuyền đến quá gần loài động vật này.
Moon đã tạo cuộc trò chuyện nhóm để hợp nhất các chuỗi văn bản và các trang mạng xã hội khác nhau.
Mà chị thường cập nhật thông tin khi có cá voi xuất hiện.
Những người tham gia nhóm đều công nhận các thông tin tức thời này.
Đóng vai trò quan trọng trong việc giúp mọi người được nhìn thấy và bảo vệ cá voi tốt hơn.
Tôi hiếm khi thấy ai ở nhóm này đã từng có dịp tiếp cận với cá voi.
Mà không ngay lập tức yêu thích loài động vật này.
Mỗi khi mọi người nhìn thấy cá voi, cảm giác kỳ diệu giống như được gặp thần tượng.
Và nhiều người la lên phấn khích như thể vừa thấy một ngôi sao nhạc pop lái xe ngang qua vậy.
Giờ đây, với rất nhiều người trong nhóm trò chuyện, đội tình nguyện Selous Wildlife Watch.
Nhận được các cảnh báo đi kèm với thông tin về loại cá voi, hướng di chuyển của chúng.
Và các địa danh lân cận.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo